Các lực lượng chức năng của huyện Ba Vì, Hà Nội đã huy động khoảng 500 người và nhiều máy móc thiết bị.
Tiến hành cưỡng chế phá rỡ công trình xây dựng không phép tại thôn Phú Yên, xã Yên Bài.
Đây là công trình vi phạm trật tự xây dựng nghiêm trọng, gây bức xúc trong dư luận từ nhiều tháng nay.
Chủ đầu tư không tự giác chấp hành các quyết định của chính quyền.
Mà còn tiếp tục xây dựng các hạng mục trong khuôn viên công trình vi phạm.
Công trình sai phạm được xác định là của ông Lê Viết Long, có địa chỉ tại 192 Khâm Thiên, Hà Nội.
Ông Long đã tự động chuyển đổi mục đích sử dụng từ đất nông nghiệp sang đất ở.
Khi chưa được phép của cơ quan có thẩm quyền và xây dựng công trình không phép.
Được khởi công xây dựng từ tháng 10 năm 2017, quần thể công trình gồm có một nhà chính.
Vườn và tường rào bao quanh bởi đồi núi và hồ nước lớn.
Để xử lý rứt điểm và kiên quyết sai phạm này, từ tháng 5 năm 2018.
Huyện Ba Vì đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân.
Xã Yên Bài tổ chức quản lý, ngăn chặn và nghiêm cấm các hoạt động xây dựng của công trình.
Và có quyết định số 1423 yêu cầu tháo rỡ toàn bộ các công trình xây dựng trái phép.
Trên thửa đất số 134 và 135, tờ bản đồ 8 với diện tích đất 9.750 m hai.
Và khôi phục hiện trạng sử dụng đất như ban đầu.
Tính đến 8 giờ ngày 20 tháng 7, các phần chân đế của khu vực cổng chính đang được phá rỡ.
Tiếp đó sẽ tháo rỡ phần mái của khu nhà chính.
Về phía chủ đầu tư, gồm một số người được giao nhiệm vụ trông coi công trình.
Chưa có bất cứ hành vi cản trở nào.